Kim ngạch thương mại giữa hai nước Việt Nam và Australia đang ngày càng tăng.
Trong đó nông nghiệp là lĩnh vực chủ đạo với sản lượng chiếm đến 60% tổng kim ngạch xuất khẩu của hai nước.
Nhằm đẩy mạnh hơn nữa quan hệ hợp tác song phương giữa hai nước trong lĩnh vực nông nghiệp.
Hôm nay, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Nguồn nước Australia.
Tổ chức đối thoại chính sách nông nghiệp cấp cao giữa hai nước.
Australia hiện đang cam kết hỗ trợ Việt Nam phát triển kinh tế nói chung.
Và lĩnh vực nông nghiệp nói riêng đến năm 2020 thông qua việc thúc đẩy khối ngành hàng tư nhân.
Nâng cao trình độ chuyên môn và tay nghề của người lao động.
Kim ngạch thương mại giữa hai nước đang ngày càng tăng, trong đó nông nghiệp là lĩnh vực chủ đạo.
Với sản lượng chiếm đến 60% tổng kim ngạch xuất khẩu của Australia sang Việt Nam.
Mặc dù hai quốc gia có địa lý khác nhau vì một nước ở phía Bắc, một nước ở phía Nam.
Nên khí hậu thời tiết cũng có sự khác biệt trong sản xuất nông nghiệp.
Nhưng tôi mong rằng buổi hội đàm sẽ tìm ra tiếng.
Nói chung và tìm ra sự khác biệt để tăng cường việc tiếp cận thị trường của hàng nông sản với nhau.
Thảo luận những cách thức để nâng cao chất lượng hàng nông sản vào hai thị trường của hai quốc gia.
Là một quốc gia có nền sản xuất nông nghiệp phát triển trên thế giới.
Đối thoại đã tạo cơ hội để hai nước có thể chia sẻ kinh nghiệm.
Và xác định những lĩnh vực hợp tác song phương trong tương lai.
Quan hệ Việt Nam và Australia tập trung vào ba mảng chiến lược.
Đó là quan hệ kinh tế, hợp tác thương mại và hợp tác trong vấn đề đổi mới.
Australia có một thế mạnh về chuyển giao khoa học công nghệ.
Và tôi nghĩ đó cũng chính là điều mà chúng tôi có thể đẩy mạnh.
Quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Australia trong thời gian tới.
Thông qua thế mạnh này, chúng tôi muốn tăng cường hợp tác hơn nữa với Việt Nam.
Trong các lĩnh vực kinh tế xã hội.
Hiện tại, kim ngạch thương mại nông nghiệp hai chiều giữa hai nước đã lên tới khoảng 2,6 tỷ usd.
Và Việt Nam hiện là thị trường xuất khẩu nông nghiệp lớn thứ sáu của Australia.